Thưa quý vị, Thủy quân lục chiến Mỹ vừa thông báo các lực lượng tìm kiếm và cứu hộ bang California.
Đang tập trung tìm kiếm một trực thăng quân sự bị mất tích khi chở năm binh lính của lực lượng này.
Theo đó, chiếc trực thăng CH-53E Superstolation được báo cáo không hạ cánh tại căn cứ không quân Miramar của Thủy quân lục chiến Mỹ.
Như kế hoạch trong đêm ngày 6 tháng 2 theo giờ địa phương.
Trực thăng này cất cánh từ căn cứ không quân Creech gần Las Vegas để đến Miramar gần San Diego.
Cảnh sát San Diego và cơ quan tuần tra không phận quân dân sự đã nhận được đề nghị hỗ trợ tìm kiếm trực thăng từ lực lượng thủy quân lục chiến Mỹ.
Dù vậy, do khu vực này đang chịu tác động của bão nên trực thăng của cảnh sát cũng chưa thể tiếp cận.
Cảnh sát đã huy động thêm các phương tiện chuyên di chuyển trên các địa hình hiểm trở để tham gia tìm kiếm trực thăng bị mất tích.
Lực lượng cứu hỏa cũng đã tới địa điểm cuối cùng mà trực thăng có tín hiệu kết nối, nhưng chưa tìm thấy dấu vết nào.
Liên quan tới tình hình dải Gaza, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu ngày 7 tháng 2 đã bác bỏ đề xuất ngừng bắn của lực lượng Hamas ở Gaza.
Tuyên bố của ông Netanyahu được đưa ra ngay sau khi Hamas đề xuất ngừng bắn kéo dài 4 tháng rưỡi để đổi lấy việc trao đổi tù nhân và Israel chấm dứt giao tranh.
היום אמרתי למזכיר המדינה בלינקן שלאחר שנמוטט את החמאס, Phát biểu tại cuộc họp báo, Thủ tướng
Netanyahu cho biết Israel đang trên đường giành chiến thắng ở Gaza. Ông cho rằng chỉ có chiến thắng mới có thể đảm bảo an ninh ở cả khu vực phía Bắc và phía Nam.
Ông Netanyahu khẳng định quân đội Israel sắp kiểm soát được thành phố Khan Yunis và ông đã ra lệnh cho quân đội bắt đầu tấn công vào thành trì cuối cùng của Hamas ở thị trấn Rafah.
Hiện phía Hamas chưa đưa ra bình luận gì về tuyên bố trên của Israel.
Cùng ngày, lực lượng phòng vệ Israel đã trình một đạo luật nhằm tăng thời hạn nghĩa vụ quân sự bắt buộc đối với quân nhân chuyên nghiệp và lực lượng dự bị.
Nhằm đáp ứng yêu cầu của cuộc chiến tranh kéo dài và tổn thất chưa từng có.
Các nam binh sĩ phải thực hiện nghĩa vụ quân sự trong 36 tháng thay vì 32 tháng như trước kia, trong khi thời gian thực hiện nghĩa vụ của nữ giới là không thay đổi.
Cùng với những điều chỉnh này, chế độ lương thưởng cũng được tăng thêm, trong đó các đơn vị quan trọng sẽ được tăng lương cao hơn các đơn vị khác.
Còn về tình hình xung đột giữa Nga và Ukraine, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba đã kêu gọi Liên minh châu EU.
Thực hiện các bước đi khẩn cấp để tăng cường giao đạn pháo, loại đạn mà Kiev cho rằng.
Đang rất cần để bảo vệ tiền tuyến chống lại Nga.
Phát biểu trong cuộc họp báo sau cuộc gặp với đại diện cấp cao Liên minh châu Âu về chính sách đối ngoại và an ninh Josep Borrell.
Ngoại trưởng Ukraine nhấn mạnh, ông kỳ vọng EU sẽ nới lỏng quy định và ký các hợp đồng dài hạn với các công ty quốc phòng để thúc đẩy sản xuất đạn pháo.
Tháng 3 năm ngoái, EU đã thông qua kế hoạch trị giá 2 tỷ euro nhằm tăng cường cung cấp đạn dược cho Ukraine.
Với cam kết gửi 1 triệu quả đạn pháo 155 mm trong 12 tháng để giúp quốc gia này tăng cường năng lực tự vệ.
Nhưng đến cuối năm 2023, EU mới chỉ cung cấp 330.000 viên đạn, bất chấp những lời đề nghị liên tục từ Kiev.
Con số này dự kiến sẽ đạt khoảng 520.000 viên vào cuối tháng 3 năm nay.
Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA Rafael Grossi ngày hôm qua đã đến thăm nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia hiện do Nga kiểm soát ở Ukraine.
Chuyến thăm còn có sự tham gia của các nhân viên phái bộ IAEA và binh sĩ Nga.
Theo kế hoạch, phái đoàn IAEA sẽ đánh giá xem liệu việc giảm số lượng nhân viên tại nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia có đảm bảo duy trì hoạt động của cơ sở này.
Và liệu số uranium sử dụng lâu nay tại nhà máy còn an toàn hay không?
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh đầu tháng 2 này, IAEA nhận được thông báo rằng nhà máy đã có đủ nhân sự có chứng nhận chuyên môn và tất cả các vị trí đều đủ người.
Sau khi Nga kiểm soát Zaporizhia.
Nhà máy này đã trở thành mục tiêu của nhiều cuộc tấn công và nhiều lần bị ngắt khỏi lưới điện quốc gia Ukraine.
Làm dấy lên lo ngại về nguy cơ sự cố hạt nhân quy mô lớn.
Ủy ban châu Âu EC vừa quyết định khởi kiện Cộng hòa Séc với lý do quốc gia Trung Âu này đã vi phạm chỉ thị về các hợp đồng công trong lĩnh vực quốc phòng khi mua máy bay trực thăng của Mỹ.
Trong một tuyên bố, EC cho hay đã gửi lệnh triệu tập chính thức tới Cộng hòa Séc.
do vi phạm các nghĩa vụ phát triển của các hợp đồng công trong lĩnh vực quốc phòng
Từ chỉ thị về mua sắm công trong lĩnh vực quốc phòng và từ hiệp ước về chức năng của Liên minh châu EU mà Cộng hòa Séc là một quốc gia thành viên.
Praha hiện có 2 tháng để phản hồi và giải quyết những vấn đề tồn tại mà EC chỉ ra.
Theo hãng thông tấn Cộng hòa Séc CTK, hành vi vi phạm của nước này liên quan đến thương vụ mua 12 máy bay trực thăng chiến đấu từ công ty Bell của Mỹ với tổng trị giá gần 740 triệu đô la Mỹ.
Ngoài ra, Mỹ cũng tặng Cộng hòa Séc 6 trực thăng chiến đấu và 2 trực thăng vận tải khác.
Hạ viện Argentina ngày hôm qua đã bỏ phiếu phủ quyết đối với các yêu cầu của Đảng Tự do Tiến lên LLA cầm quyền về việc xem xét bổ sung một số điều trong luật xe buýt vốn đã được thông qua cả gói trước đó.
Đặc biệt là điều khoản liên quan tới quy định tư hữu hóa các tập đoàn nhà nước.
Theo quy định của Quốc hội Argentina, dù một dự luật đã được thông qua cả gói, nhưng khi xem xét chi tiết và bỏ phiếu từng điều khoản mà điều khoản đó không được thông qua.
thì kết quả bỏ phiếu trước đó sẽ bị vô hiệu hóa.
Điều này đồng nghĩa với việc kết quả bỏ phiếu dự luật xe buýt do chính phủ đề xuất không còn giá trị.
Các nghị sĩ sẽ phải xem xét đàm phán lại gói chính sách cải cách kinh tế vĩ mô của Tổng thống Javier Milei.
Diễn biến vô cùng bất ngờ này được coi là thắng lợi của phe đối lập trong lúc Tổng thống Milei đang thực hiện chuyến thăm Israel và Italia.
Trước đó vào hôm 2 tháng 1, Hạ viện Argentina đã bỏ phiếu phê chuẩn gói cải cách kinh tế, xã hội và chính trị sâu rộng do chính phủ soạn thảo.
nhằm cải cách nền kinh tế của quốc gia Nam Mỹ vốn đang gặp nhiều khó khăn.
Trong quá trình đàm phán dự thảo luật xe buýt, phe đối lập đã yêu cầu loại bỏ nhiều điều khoản mà chính phủ đưa ra.
Số ca mắc bệnh sốt xuất huyết ở Brazil đang gia tăng nhanh chóng trong thời tiết nóng ẩm.
Buộc giới chức y tế nước này phải tiến hành các biện pháp khẩn cấp cũng như đẩy mạnh chiến dịch tiêm phòng nhằm đối phó với dịch bệnh.
Trong 5 tuần đầu tiên của năm 2024, Brazil đã phát hiện gần 365.000 ca sốt xuất huyết.
Tăng 4 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Bộ Y tế Brazil cho biết dịch bệnh lan rộng và nhanh đã khiến 40 người tử vong.
Tới nay, đã có ba bang ở Brazil ban bố tình trạng khẩn cấp về y tế công cộng do sốt xuất huyết.
Và quân đội nước này cũng đã được triển khai ở thủ đô Brasilia nhằm phát hiện nơi sinh sản của loại muỗi mang theo virus gây sốt xuất huyết.
Không quân Brazil hồi đầu tuần đã thiết lập một bệnh viện giã chiến ở ngoại ô thủ đô.
Nhằm đối phó với khả năng gia tăng các ca nhiễm bệnh cần chăm sóc y tế.
Trong khi đó, các thành phố bao gồm Rio de Janeiro vốn đang chuẩn bị cho lễ hội Carnival bắt đầu vào cuối tuần này.
Cũng đã triển khai nhiều biện pháp nhằm phòng tránh dịch bệnh.
Bộ Y tế Brazil đã thiết lập một trung tâm khẩn cấp nhằm điều phối các biện pháp chống sốt xuất huyết trên toàn Brazil.
Brazil đã mua 5,2 triệu liều vaccine từ một công ty của Nhật Bản và đã tiêm phòng sốt xuất huyết cho hơn 1,3 triệu người ở nước này.
Brazil sẽ bắt đầu tiêm phòng cho trẻ em từ 10 đến 14 tuổi từ thứ Sáu tuần này.
Tết Nguyên đán là thời điểm người dân Trung Quốc trở về nhà để đoàn tụ với gia đình.
Ước tính có khoảng 9 tỷ chuyến đi sẽ được thực hiện trong mùa xuân vận năm 2024.
Tuy nhiên, chặng đường về nhà năm nay của họ đặc biệt dài và vất vả.
Tuyết và mưa đóng băng liên tục nhiều ngày qua đã khiến lượng tuyết tích tụ ở các tỉnh Hà Nam, Hồ Bắc, Hồ Nam ở miền Trung Trung Quốc.
Cùng các tỉnh Sơn Đông, An Huy và Giang Tô miền đông nước này dày từ 5 đến 15 cm.
Đây cũng là những khu vực đông dân cư, có các tuyến giao thông huyết mạch đi qua.
Mưa đóng băng trên các đường dây điện gây cản trở việc cung cấp điện cho các đoàn tàu.
Băng tuyết trên đường dây cũng buộc tàu cao tốc phải chạy với tốc độ thấp hơn vì lý do an toàn.
Điều kiện thời tiết bất lợi khiến hàng trăm chuyến tàu và máy bay đã bị hoãn hoặc hủy.
Một số lượng lớn hành khách đã bị mắc kẹt tại các trung tâm đường sắt chính như thành phố Vũ Hán, thành phố Quảng Châu cũng như Bắc Kinh và Thượng Hải.
Cơ quan khí tượng dự báo mưa tuyết và băng giá ở miền Trung và Nam Trung Quốc sẽ được cải thiện từ ngày hôm nay.